Sau 3 ngày làm việc, chiều qua kỳ họp thứ 10 Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên khóa 7 đã bế mạc và thông qua nhiều nghị quyết quan trọng.
Trước đó, các đại biểu đã tập trung thảo luận, chất vấn và trả lời chất vấn về nhiều vấn đề mà cử tri quan tâm.
Đó là việc có hay không có đường dây làm sổ đỏ mà Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh đã đặt ra trong kỳ họp giữa năm 2000.
Bên cạnh đó còn có vấn đề về hoạt động tín dụng đen và biện pháp quản lý nguồn tài nguyên khoáng sản hay tình trạng quốc lộ 1 bị hư hỏng nặng.
Trong phần trả lời chất vấn của lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Phú Yên, chủ tọa kỳ họp.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên, đồng chí Huỳnh Tấn Việt.
Đã đề nghị lãnh đạo sở này trả lời câu hỏi có hay không có đường dây làm sổ đỏ tại thành phố Tuy Hòa và huyện Đông Hòa mà dư luận quan tâm.
Lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường cho biết chưa phát hiện. Thế nhưng lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa và Công an tỉnh Phú Yên cho biết đã phát hiện nhiều trường hợp làm sổ đỏ không đúng quy định, có tổ chức.

Giải trình về việc quốc lộ 1 hư hỏng nghiêm trọng khi thời gian bảo hành sắp hết, ông Nguyễn Thành Trí, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên khẳng định quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh đang bị hư hỏng nặng là đúng thực tế, đúng với phản ánh của cử tri và báo chí.
Ủy ban nhân dân tỉnh và sở đã nhiều lần đề nghị chủ đầu tư khắc phục. Tuy nhiên, sau khắc phục gặp trời mưa, đường lại hư hỏng nặng.

Trả lời tại kỳ họp này cũng sẽ được trả lời bằng văn bản để cử tri biết.
Điểm mới của kỳ họp lần này là Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên thực hiện lấy phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Hội đồng Nhân dân tỉnh bầu và thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Hội đồng Nhân dân tỉnh bầu.